Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp cùng với ngư dân địa phương tổ chức lực lượng tuần tra.
Bắt các tàu giã cào đánh bắt trái phép ở vùng biển huyện Phú Lộc.
Tại vùng biển Lăng Cô, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử phạt hai phương tiện vi phạm.
Đây là hai trường hợp bị xử phạt đầu tiên trong năm 2020 đối với nghề tàu cá hành nghề giã cào hoạt động sai tuyến.